Tỉnh Thanh Hóa vừa khai giảng lớp học xóa mù chữ cho đồng bào dân tộc sinh sống tại khu vực bản Sim, xã Quang Chiểu, huyện Mường Lát.
Bản Sim là bản vùng cao biên giới, nơi đời sống còn gặp nhiều khó khăn, tỷ lệ người mù chữ và tái mù chữ tương đối cao.
Tham gia chương trình có 60 học viên, chia thành hai lớp theo nhóm tuổi từ 15 đến 35 và 36 đến 60.
Các học viên là những người chưa từng đi học hoặc đã đi học nhưng bỏ giữa chừng do điều kiện hoàn cảnh gia đình.
Đến nay lại bị tái mù chữ.
Trong thời gian 3 tháng, bà con sẽ được các đội viên tri thức trẻ tình nguyện của Đoàn Kinh tế Quốc phòng 5.
Truyền đạt những kỹ năng cơ bản về nghe, nói, đọc, viết và làm tốt một số phép tính đơn giản.
Việc mở các lớp xóa mù chữ cho đồng bào dân tộc thiểu số nhằm thực hiện mục tiêu phổ cập giáo dục.
Từ đó nâng cao nhận thức, năng suất lao động và chất lượng cuộc sống hàng ngày cho bà con ở vùng biên giới tỉnh Thanh Hóa.